Đoàn công tác tỉnh Sê Công và Savalakhet của Lào đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tại buổi tiếp, lãnh đạo hai tỉnh đã thông báo những tiềm năng thế mạnh và kết quả hợp tác trên các lĩnh vực thời gian qua.
Lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế khẳng định sự hợp tác giữa hai tỉnh những năm qua là tốt đẹp.
Các hoạt động quan hệ thương mại được hai bên quan tâm, nhất là sự kết nối phát triển du lịch trong vùng kinh tế hành lang Đông Tây.
Tuy nhiên, sự hợp tác chưa nhiều, hai tỉnh cần tiếp tục trao đổi, nghiên cứu để hợp tác.
Hai bên cần sớm rà soát các nội dung hợp tác trên tất cả các lĩnh vực.
Qua đó thúc đẩy phát triển mạnh mẽ hơn nữa trong các lĩnh vực thương mại, du lịch, giáo dục và đào tạo, việc làm.
Bí thư tỉnh trưởng tỉnh Savannakhet, ông Santiphat Phonvihan cũng hy vọng mối quan hệ hợp tác trên các lĩnh vực giữa hai tỉnh không ngừng phát triển.
Trong đó du lịch vẫn là thế mạnh để hai tỉnh tiếp tục hợp tác, mang lại lợi ích chung cho cả hai địa phương.